Sau khi bàn giao công việc, những người công nhân sẽ tiến hành đo sức khỏe trước khi đi để có thể bảo đảm được sức khỏe trước khi thực hiện lên tuyến.
Bởi nghề truyền tải đòi hỏi người lao động cần phải có sức khỏe, nếu không sẽ không bảo đảm được an toàn khi thực hiện leo cột.
Các vật dụng cần thiết như đai bảo hộ, kìm, bộ dụng cụ, thiết bị đo nhiệt độ, thiết bị đo khoảng cách đều đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Con đường để đến được một cột điện phải qua một đoạn đường núi.
Khá dài, dốc, đá.
Ngày nắng đã khổ, những ngày mưa khi có sự cố phải đi lên tuyến, con đường trở nên lầy lội, trơn trượt và khó đi hơn.
Với hơn 200 cột điện, gần 100 km đường dây, có những điểm cột để kiểm tra, người công nhân truyền tải phải vượt qua từ 6 đến 7 km đường rừng.
Mất cả buổi mới hoàn thành được nhiệm vụ được giao.
Chỉ có người trong nghề thì mới hiểu.
Ví dụ như công tác thì anh em đi đường rừng ấy là cũng mình dần dần quen, nhưng mà cái kỷ niệm nhất là cứ đi lên cột rồi gặp tổ ong, hoặc là trong cái quá trình mình đi thì cũng rắn rết là cái đường xá.
Nói chung là cũng không được thuận lợi.
Nhưng mà với cái tình yêu nghề thì anh em lãnh đạo và anh em cũng cố gắng hết sức và hoàn thành nhiệm vụ của đơn vị công ty giao.
Để bảo đảm đường dây truyền.
Tải điện vận hành an toàn.
Có rất nhiều công việc phải làm.
Mỗi tháng, công nhân phải đi kiểm tra định kỳ đường dây vào ban ngày ít nhất hai lần.
Mỗi quý kiểm tra ban đêm ít nhất một lần.
Mỗi lần 4 đến 5 ngày.
Một nhóm công tác hai người phải đi kiểm tra vài chục vị trí cột.
Tùy theo điều kiện địa hình.
Ngoài ra còn phải đi kiểm tra trước và sau những ngày lễ Tết.
Những ngày mưa bão, lũ lụt.
Công việc trong mỗi lần đi kiểm tra cũng rất phức tạp.
Không thể qua loa và đại khái.
Người công nhân đường dây phải đi kiểm tra rất kỹ lưỡng.
Thì mới có thể phát hiện kịp thời các hư hỏng của từng con bu lông, đinh ốc.
Hay các hiện tượng vi phạm hành lang an toàn đường dây.
Như cây cao trong và ngoài hành lang đường dây.
Đốt nương rẫy gần hành lang, đào xới móng cột.
Để ngăn chặn kịp thời những nguy cơ đe dọa đến sự vận hành an toàn của đường dây.
Các tuyến đường dây truyền tải điện trải dài khắp đất nước.
Một nhóm công tác hai người được giao quản lý.
Vài chục vị trí cột, không phải lúc nào cũng thường trực.
Tại từng đó vị trí để kiểm tra, sửa chữa, bảo vệ đường dây.
Nên yếu tố quan trọng nữa để hoàn thành công việc.
Đối với thợ truyền tải điện là phải gần gũi và dựa vào nhân dân.
Đó cũng là lý do vì sao anh em cứ hay nói đùa.
Là thợ đường dây giỏi, trước tiên phải là một cán bộ dân vận thành thục.
Thì tất cả những cái hạng mục mà trong công tác mình đi làm.
mình có hằng ngày cũng có cái hạng mục
Cái nội dung là trong đó là tuyên truyền đối với người dân rồi.
Còn hàng năm thì truyền tải điện cũng có cái kế hoạch.
Tuyên truyền riêng cho từng năm một.
Ví dụ như là có năm thì tuyên truyền cả năm luôn.
Nên có năm cũng tuyên truyền theo quý.
Nghĩa là đơn vị mình quản lý 16 xã phường.
Thì mỗi quý sẽ quả ra tuyên truyền cho 4 xã gì đấy.
Hoặc là 5 xã gì đấy.
Tùy theo những cái khối lượng công việc.
Mà bọn mình sẽ có.
Tuyên truyền thì nội dung thì chủ yếu là vấn đề.
Và bảo vệ hành lang an toàn lưới điện.
Và chống những cái nguy cơ.
Xảy ra đối với đường dây.
Và đối với những hộ dân sống xung quanh.
Là những người tiên phong của ngành điện.
Gần gũi với dân nhất.
Nên bà con trên những miền quê.
Mà người thợ kéo dây đi qua.
Đặt cho các anh nhiều biệt danh rất thân thương.
Khi phát dọn hành lang tuyến bảo vệ đường dây.
Thì các anh được gọi.
Là thợ lâm nghiệp.
Khi sửa chữa kè, móng cột.
Thì sang tên thợ xây dựng.
Trong thời gian đơn vị triển khai công tác tại địa phương.
Nhiều việc không dính dáng gì đến kỹ thuật chuyên môn.
Nhưng anh em công nhân vẫn sẵn sàng sắn tay giúp đỡ bà con phát rừng, dọn rẫy.
Có được đi trải nghiệm cùng với những người công nhân truyền tải điện.
Chúng tôi mới càng thấu hiểu hơn nỗi niềm của các anh.
Mỗi nghề có những đặc thù và vất vả riêng.
Với nghề đường dây, các anh luôn quan niệm phải thật khỏe, can đảm, cũng hết sức khéo léo.
Bởi nếu không có sức khỏe.
Thì không thể đảm đương được những công việc nặng nhọc khi leo cột, sửa chữa, dựng cột và kéo dây.
Nếu không can đảm, khéo léo.
Thì không thể làm việc trên độ cao hàng chục mét.
Phải đu mình trên dây giữa lưng chừng trời hàng tiếng đồng hồ.
Truyền tải điện Đông Bắc 1 thì đang quản lý với 200.
Km đường dây 500 kV và hơn 300 km đường dây 220.
Đa số công nhân vận hành của truyền tải Đông Bắc 1 là những người trẻ, kinh nghiệm thì chưa nhiều.
Thế nhưng ngược lại thì thuận lợi thì lại.
Chính vì các anh em trẻ nên là độ nhiệt tình rất là cao.
Trong công việc, tinh thần đoàn kết cũng rất.

Được đi và cùng trải nghiệm với các anh.
Có lẽ tôi mới thấy được cái nghiệp này khắc nghiệt đến nhường nào.

thế nhưng vượt lên tất cả
Vẫn hết lòng với công việc.